Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 38.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2019, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách.
Nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020, các đại biểu nhận định hiện nay việc tổ chức.
Thực hiện pháp luật trong một số lĩnh vực còn chưa nghiêm.
Các đại biểu đánh giá cao báo cáo của Chính phủ đối với việc chỉ đạo điều hành các lĩnh vực.
Của đời sống xã hội, tạo ra nhiều hiệu quả tốt, lòng tin của nhân dân vào chính phủ năng động.
Trong điều hành. Tuy nhiên, đại biểu cũng nhận định việc tổ chức thực hiện pháp luật trong một số.
Lĩnh vực còn chưa nghiêm như việc thực hiện luật phòng cháy chữa cháy. Cái thẩm định cái phòng cháy chữa cháy thì hiện nay cái công tác thẩm định, thẩm duyệt này là chưa tốt. Hiện nay có 2.662 công trình có nguy hiểm về cháy nổ mà đã đưa vào sử dụng nhưng chưa được thẩm duyệt thiết kế phòng cháy chữa cháy.
Hoặc là đã thẩm duyệt nhưng chưa nghiệm thu. 110 công trình chung cư nhà cao tầng đã đưa vào sử dụng nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy. Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cũng nhận định xã hội đang nảy sinh nhiều vấn đề phức tạp.
Nhất là vấn đề đạo đức liên quan đến việc bảo vệ trẻ em, nhưng báo cáo chưa đánh giá đúng thực trạng.
Trong luật trẻ em có quy định hàng năm Ủy ban nhân dân phải báo cáo Hội đồng nhân dân về cái tình.
Hình trẻ em thì cơ bản các địa phương hầu như không có cái báo cáo, có lồng ghép vào một hai điểm trong một.
Số cái báo cáo kinh tế xã hội, chứ còn báo cáo riêng là cũng không có. Thì chúng tôi cho rằng là cái tổ chức thực.
Hiện pháp luật trong một số lĩnh vực là chưa nghiêm và một số quy định của luật không được triển khai.
Trên thực tế. Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.